Ngày hôm qua 23 tháng 7 tại trụ sở Thành ủy, lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã gặp gỡ biểu dương, trao thưởng cho giáo viên học sinh đoạt giải huy chương vàng Olympic toán quốc tế năm 2000.
Trong kỳ thi Olympic Toán Quốc tế 2019 lần thứ 60 tại Anh từ ngày 15 đến ngày 22 tháng 7 năm 2019, Hải Phòng có một học sinh tham dự và đoạt huy chương vàng, đó là em Nguyễn Thuận Hưng, học sinh lớp 12 chuyên toán trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú.
Theo đó, em Nguyễn Thuận Hưng đã được thưởng 500 triệu đồng, giáo viên giảng dạy trực tiếp em Hưng là thầy giáo Lê Đức Thịnh được thưởng 250 triệu đồng, tập thể giáo viên tham gia giảng dạy đội tuyển được thưởng 100 triệu đồng, tập thể ban giám hiệu được thưởng 50 triệu đồng. Tổng số tiền thưởng của thành phố cho học sinh đoạt huy chương vàng kỳ thi Olympic Toán học quốc tế 2019 và các thầy cô giáo là 900 triệu đồng.